Mô hình Makerspace là một mô hình không gian chế tạo.
Đã được hình thành tại nhiều quốc gia phát triển trên thế giới.
Makerspace cung cấp các trang thiết bị, dụng cụ, phần mềm hiện đại.
Nhằm giúp các nhóm và cá nhân hoạt động tại đây.
Trực tiếp xây dựng và phát triển những dự án sáng tạo của họ.
Những người sáng tạo dự án tìm đến không gian này.
Khi họ không muốn đầu tư mua các thiết bị và công cụ này.
Hoặc khi chưa chắc chắn về kết quả thành công của dự án.
Hoặc họ muốn thử nghiệm các giai đoạn sản xuất sản phẩm.
Có thể coi Makerspace chính là cầu nối.
Giữa thực tế và lý thuyết, một không gian thí nghiệm.
Và thực hành sáng chế để mọi người có thể phát huy.
Năng lực cốt lõi của bản thân nhằm thực hiện bất cứ điều gì mình muốn.
Thể hiện cá tính và khả năng sáng tạo.
Đối với các doanh nghiệp khởi nghiệp thì không gian chế tạo.
Là một không gian vô cùng hữu ích để họ hiện thực hóa.
Những bản vẽ, kế hoạch của các dự án sáng tạo của mình.
Trở thành hiện thực. Mô hình này đã lan tỏa và phát triển.
Nhanh chóng tại các nước phát triển. Hiện nay đã xuất hiện.
Nhiều tại các nước châu Á năng động. Trong.
Đó có các nước như Trung Quốc, Thái Lan, Singapore.
Mô hình này cũng đã và đang xuất hiện tại Việt Nam.
Tại Việt Nam có một số không gian sáng chế đã ra đời.
Có thể kể đến như PubLab, Hack Hà Nội.
Việt Nam IoT Alliance.
Xin chào quý vị khán giả, quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình.
Muôn màu cuộc sống. Quý vị và các bạn thân mến, phong trào khởi nghiệp.
Đã và đang phát triển một cách rất mạnh mẽ và sâu rộng.
Không chỉ dừng lại ở giai đoạn bùng nổ mà các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Hiện nay đã thực sự bước vào giai đoạn phát triển chọn lọc.
Đây là lúc mà họ rất cần những môi trường để có thể.
Thỏa sức sáng tạo và thử nghiệm những ý tưởng của mình.
Và tại Hà Nội mới đây đã xuất hiện một nơi để các bạn khởi nghiệp.
Có thể thử nghiệm những sáng chế của bản thân.
Và ngay bây giờ hãy cùng Sương Mai khám phá không gian này.
Các trang thiết bị được trang bị và phân theo khu vực.
Đây là khu vực dành cho những sáng tạo trong lĩnh vực thời trang.
Tại đây có nhiều không gian thực hành cho các nhóm ngành nghề khác nhau.
Từ may mặc, làm đồ thủ công, làm đồ mộc.
Đến cả những ngành nghề kỹ thuật cao như công nghệ vi mạch điện tử.
Hay thiết kế thử nghiệm sản phẩm 3D.
nhưng tôi thấy mong muốn làm những điều mới
mong muốn học và tham gia thông minh sáng tạo
Do new things, the thirst to
và tôi nghĩ là trời đất đang là lối lập
In mind. So I think it's a good moment.
And I think the sky is the.
The limit right now. I think that we have pockets of.
Hobbyists that pursue their hobbies, right? We don't have.
An ecosystem, and this is what we need. We need an.
Ecosystem and to be able to.
Have an ecosystem. We

Không gian làm việc chung vốn được coi là một trong những chiếc nôi.
Nâng đỡ cho những bạn trẻ khởi nghiệp.
Và Up là một trong những môi trường làm việc chung như thế.
Creative Lab by Up được ra đời.
Đã thực sự tạo nên một môi trường.
Một không gian để những ý tưởng.
Được thực sự bùng nổ thông qua những sáng chế.
Và những thử nghiệm.
Sự sáng tạo sẽ được bùng tỏa mà không cần.
Phải đắn đo chuyện đúng hay sai.
Vào ngày 25 tháng 6 năm 2000.
Không gian sáng chế Creative Lab by Up.
Được chính thức khai trương.
Tại tổ hợp sáng tạo Hà Nội Creative City.
Đây là sự kiện đánh dấu sự ra đời.
Của không gian chế tạo, làm việc chung.
Quy mô lớn hàng đầu Việt Nam.
Đây là nơi đem đến cho cộng đồng khởi nghiệp.
Và các cá nhân hoạt động trong lĩnh vực.
Sáng tạo nghệ thuật, thiết kế cơ hội gặp gỡ.
Làm việc, kết nối trong môi trường sáng tạo, đột phá.
Từ đó đem lại nhiều giá trị cao.
Trong lĩnh vực này nói riêng.
Và ngành công nghiệp sáng tạo của Việt Nam nói chung.
Tôi cũng đi nhiều những cái.
Đi tham quan rất nhiều những cái mô hình như thế này.
Ở trên thế giới.
Ở Nhật Bản, ở Thái Lan, ở châu Âu.
Thì rất nhiều những cái thiết bị ở trong này.
Tôi cho rằng nó còn tối tân hơn một số các cái.
Các cái phòng lab của các nước trong khu vực.

Lấy cảm hứng từ mô hình Makerspace tại các nước tiên tiến.
Trên thế giới.
Creative Lab by Up được hình thành.
Và phát triển với ba chức năng chính.
Cung cấp địa điểm để thử nghiệm.
Sử dụng dụng cụ chuyên môn, trang thiết bị.
Máy móc hiện đại cho cộng đồng sáng tạo và maker.
Tổ chức cung cấp không gian tổ chức các lớp học, workshop.
Hội họa, may thêu cơ bản và làm trang sức.
Xây dựng cộng đồng những nhóm khởi nghiệp.
Chuyên về kỹ thuật, những kỹ sư tại gia.
Các maker thích tự khám phá và mày mò sáng tạo.
Nên những sản phẩm thực tế có tính ứng dụng cao.
Thực ra thì mục đích của Creative Lab ra đời.
Là cũng để hỗ trợ thêm những doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Trong những doanh nghiệp mà họ tập trung làm chính.
Vào phần cứng ấy, cái hardware ấy.
Tại vì suy cho cùng thì những doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cũng có những cái khó khăn về mặt là tìm những cái xưởng.
Hoặc là tìm những cái cơ sở vật chất mà đáp ứng được.
Những yêu cầu tinh xảo mà sản phẩm họ đưa ra.
Thì Creative Lab cũng mong đợi là sẽ hỗ trợ thêm.
Những cái doanh nghiệp đấy về mặt là sử dụng máy móc.
Ra sao, hoặc sử dụng không gian như thế nào.
Có thể là các bạn, những doanh nghiệp đấy có thể đến đây.
Để ngồi làm việc và có thể sử dụng máy móc ở đây.
Với sự hỗ trợ của Lab.
Việc ra đời các không gian sáng chế Makerspace.
Cũng có nguồn gốc từ nền kinh tế chia sẻ.
Ở đây mọi thứ được chia sẻ theo cộng đồng.
Và mọi người cùng sử dụng chung công cụ.
Cùng kết nối để thực hiện ý tưởng sáng tạo của mỗi cá nhân.
Mô hình này đặc biệt có hữu ích cho các mô hình khởi nghiệp.
Với những bước đi đầu tiên còn nhiều khó khăn.
Về tài chính và nguồn lực.
Note Audio là một doanh nghiệp khởi nghiệp đầu tiên.
Ở Việt Nam hoạt động trong lĩnh vực sản xuất ra.
Những thiết bị âm thanh như tai nghe, âm ly.
Họ đã chuyển trụ sở đến Creative Lab để làm việc.
Bởi với họ có rất nhiều lợi ích.
Từ khi gia nhập cộng đồng này.
Cái việc là nền kinh tế chia sẻ.
Và xử lý các vấn đề chung của xã hội.
Là cái xu hướng văn minh của thế giới.
Thế thì không chỉ là cho các doanh nghiệp.
Khởi nghiệp mà nó là một cái xu thế chung.
Thế thì ví dụ như mình đến đây thì cảm thấy là.
Có thể là được hỗ trợ bởi rất nhiều nguồn lực.
Và kết nối được với nhiều thành phần.
Sau khi mà cái Creative Lab này được thành lập.
Nó dễ dàng hơn rất nhiều cho bộ phận làm về mạch.
Và làm thử các mẫu prototype, ví dụ như là in 3D.
Để có thể là hiện thực hóa các thiết kế.
Từ thiết kế mẫu thiết kế công nghiệp.
Từ ý tưởng ra đến là thiết kế 3D và in 3D ra.
Thì nó giảm chi phí rất nhiều.
Ngày trước thì khi để làm những cái khuôn như thế này.
Và làm thử sản phẩm thì rất là đắt.
Có thể lên đến hàng chục nghìn đô.
Cho một sản phẩm có một số chi tiết như thế này.
Nhưng bây giờ với công nghệ in 3D thì.
Và khắc laser nữa thì làm sản phẩm prototype.
Có nghĩa là sản phẩm mẫu gần sản xuất.
Rất là gần với cái sản phẩm thật ra thị trường.
Chi phí nó chỉ còn khoảng 10 triệu đến 20 triệu.
Đây là nhóm thiết kế thiệp và các sản phẩm.
Quà lưu niệm thông minh theo đặt hàng mang tên Sally Arts and Craft.
Mới đi vào hoạt động từ cuối năm 2000.
Cẩm Ly, nhà sáng lập của Sally Arts and Craft cho biết.
Việc nhập khẩu nguyên liệu từ Mỹ và thiếu công cụ chế tác.
Là khó khăn lớn nhất của nhóm.
Tại Việt Nam thì những cái sản phẩm handmade.
Như là nguyên liệu như là giấy và những cái bảng cắt.
Những cái thiết bị dùng để làm scrapbook.
Đều trực tiếp phải nhập ở nước ngoài về, ở Mỹ, ở Úc về.
Và đấy là một cái điều rất là khó khăn cho bọn mình.
Bởi vì cái giá thành của nó cao.
Và những cái sản phẩm đấy nó lại không hề đa dạng tại Việt Nam.
Vì thế mà việc tìm kiếm, chúng mình phải tìm kiếm nó trên mạng.
Rồi cũng như là.
Học hỏi thêm về những cái thiết bị, những cái công cụ sử dụng đấy.
Để mang nó về Việt Nam.
Thì đấy là một cái thực sự rất là khó khăn.
Nhìn nhận được những khó khăn chung của các start up trẻ.
Trong lĩnh vực chế tác và kiến tạo tại Việt Nam.
Creative Lab đã tạo không gian.
Nơi mà mọi người có thể tìm thấy nhiều công nghệ hiện đại của thế giới.
Như các loại máy in, scan và cắt 3D.
Máy cơ khí, máy may, điện tử và tự động hóa.
Phục vụ cho nhiều lĩnh vực sáng tạo khác nhau.
Những thiết bị này có chi phí đầu tư ban đầu.
Có thể lên tới hàng chục tỷ đồng.
Vì vậy, khi các doanh nghiệp khởi nghiệp được tiếp cận.
Sử dụng với mức chi phí chia sẻ tại cộng đồng.
Sẽ giúp doanh nghiệp không bị quá tải.
Với các bạn khởi nghiệp thì cái chi phí ban đầu rất là quan trọng.
Và cái phòng này dựng lên để các bạn.
Chỉ phải bỏ một khoản tiền rất là nhỏ.
Nếu như các bạn làm ra một cái nguyên bản mẫu như thế ban đầu.
Phải ra làm dịch vụ thì rất là đắt.
Để tạo ra các phiên bản với chi phí thấp nhất.
Creative Lab là một cái mô hình thực sự rất là mới tại Việt Nam.
Và hầu như đây là một địa điểm tuyệt vời cho những startup như mình.
Vì mình nghĩ rằng là bọn mình thực chất là đến đây.
Không chỉ là chuyên về art and craft.
Đến đây bọn mình được biết hơn, nhiều hơn về những cái mảng khác.
Như là về gỗ, về may mặc, về fashion.
Hay là bọn mình được biết.
Thêm về những cái máy cắt 3D.
Để bọn mình nghĩ là không chỉ sáng tạo riêng về handmade.
Bọn mình có thể tìm hiểu hơn.
Và cùng nhau phát triển một cái cộng đồng sáng tạo tại Việt Nam.
Thì đấy là một điều chỉ có Creative Lab mới có thể làm được.
Với tầm nhìn hỗ trợ cộng đồng kiến tạo không chỉ về thiết bị, cơ sở vật chất.
Mà cả về mặt ý tưởng và định hướng hoàn thiện sản phẩm.
Creative Lab hướng tới phát triển quan hệ đối tác chiến lược.
Với các trường đại học để cùng chia sẻ các trang thiết bị.
Đã được đầu tư tại các phòng nghiên cứu.
Và các đầu sách quý về khởi nghiệp chia sẻ với cộng đồng sáng tạo tại Việt Nam.
Thực ra thì ở trường thì có các thiết bị.
Có các thầy để truyền đạt kiến thức.
Cũng như là hướng dẫn các bạn trong các cái dự án thực tế.
Thì cái mà tôi kỳ vọng ở đây là nó một không gian sáng tạo.
Để các bạn gặp gỡ, trao đổi và tạo nên những cái sáng tạo mới.
Thì chúng tôi sẽ hỗ trợ bên cạnh cái việc là.
Cung cấp các cái thiết bị, mở thiết bị cho mọi người sử dụng.
Thì chúng tôi sẽ phối hợp cùng với chỗ Creative Lab.
Để tạo ra những cái khóa học ngắn hạn.
Các thầy sẽ tham gia để hướng dẫn cộng đồng.
Để hướng dẫn sử dụng các thiết bị.
Cũng như là có thể tham gia vào các cái dự án hỗ trợ cộng đồng.
Có thể thấy, mô hình như Creative Lab là chiếc nôi cần thiết.
Để cộng đồng kiến tạo tại Việt Nam phát huy sức mạnh về chất xám.
Cũng như đưa khởi nghiệp tại Việt Nam tiến gần hơn với hệ sinh thái.
Giống như ở thung lũng Silicon.
Hay các quốc gia có nền kinh tế sáng tạo phát triển của thế giới.
Rất nhiều những ý tưởng và rất nhiều những sáng kiến đã ra đời.
Cùng với quá trình phát triển của những bạn trẻ.
Quyết tâm khởi nghiệp.
Và chắc chắn những môi trường sáng tạo, thể nghiệm như là Creative Lab by Up.
Sẽ là một trong những nhân tố quan trọng.
Giúp các doanh nghiệp khởi nghiệp phát triển bền vững và bùng nổ hơn nữa.
Hy vọng rằng trong tương lai chúng ta sẽ chứng kiến thêm nhiều hơn nữa.
Các doanh nghiệp khởi nghiệp có những ý tưởng độc đáo và thành công.
Đến đây thì chương trình của chúng tôi xin phép được nói lời chào tạm biệt.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.